Vận động nhân dân hiến hàng nghìn mét vuông đất, tham gia đóng góp vật liệu, ngày công xây dựng, giúp các hộ dân sớm ổn định cuộc sống.
Bà con nhân dân thì các cháu thì nó cũng rất là khó khăn. Hiện nay là mỗi cái nền nhà, mỗi cái nhà đấy nhưng mà hiện nay là bị trôi hết rồi, không có chỗ nữa.
Thì tôi nghĩ là cũng phải hy sinh cống hiến để cho các hộ nó làm nhà ổn định cuộc sống thôi.
Hộ gia đình bà Lường.
Thị Đôi ở bản Nong Phai, sát suối Ngòi Thia, thuộc diện tái định cư. Sau cơn bão số 3 năm 2017, toàn bộ nhà cửa và tài sản của gia đình bà đều bị cuốn trôi theo dòng nước.
Giờ đây, được bố trí quỹ đất lại được vay lãi suất thấp từ ngân hàng chính sách xã hội huyện nên bà Đôi đã xây được căn nhà khang trang, yên tâm sinh sống.
Trước kia nhà tôi ở ven suối, sinh sống và canh tác không yên tâm.
Sau bão lũ mất hết tài sản, nay được Đảng và Nhà nước quan tâm, giúp cho chỗ đất tái định cư mới này, hiện gia đình đã ổn định về cuộc sống, không lo chạy lũ như trước nữa.
2018 là được lên đây thì làm nhà, với lại nhà nước quan tâm cho một ít đất để làm nhà thì không lo lắng gì ở dưới kia, không ngập nước không nước gì thì chắc cũng phải khoảng độ 2, 3 tháng nữa được làm nhà mới ở.
Toàn xã Phúc Sơn có 163 hộ phải di rời.
Trong đó có 12 hộ nhà bị cuốn trôi, được bố trí đất tái định cư, 14 hộ bị sập hoàn toàn, được bố trí tái định cư xen ghép.
Chính quyền địa phương đã tích cực giải phóng mặt bằng nhằm bố trí quỹ đất cho các hộ dân còn lại.
Cùng với chính sách hỗ trợ, công tác tiếp nhận, cứu trợ của các tổ chức, các nhà hảo tâm cũng được chính quyền địa phương thực hiện nghiêm túc, trách nhiệm, minh bạch.
Nhờ đó mỗi hộ bị thiệt hại đã nhận được thêm số tiền từ 70 đến 90 triệu đồng. Qua đó giúp bà con có điều kiện xây cất nhà mới.
Kinh nghiệm từ công tác bố trí tái định cư tại huyện Văn Chấn cho thấy, cần làm tốt công tác quy hoạch dân cư, có phương án và quỹ đất dự phòng, phối hợp chặt chẽ giữa ngành chuyên môn với các xã trong công tác tuyên truyền, vận động nhân dân chủ động tái định cư.
Về phương án bố trí với quỹ đất hiện có, cán bộ địa phương phối hợp với các xã lập bản đồ, sơ đồ trên máy tính, sau đó thực địa để xác định chính xác vị trí, diện tích, tiến hành cắm chỉ giới cụ thể.